Từ 17 h ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12, Thủy điện Sông Tranh 2 bắt đầu xả nước qua tràn.
Với lưu lượng xả trung bình từ 50 m khối một giây đến 500 m khối một giây, tùy thuộc lượng nước thực tế về hồ.
Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Quảng Nam dự báo mực nước trên sông Thu Bồn tiếp tục dao động ở mức cao.
Và lưu lượng nước về hồ trong đêm nay sẽ dao động từ 600 đến 900 mét khối trên giây.
Vào lúc 11 h ngày 1 tháng 12 năm 2016, mực nước hồ đang ở cao trình 173,82 m, lưu lượng nước đổ về hồ là 427,82 m khối trên giây.
Lưu lượng nước qua hai tổ máy phát điện là 200 mét khối trên giây.
Để chủ động điều tiết hồ chứa nhằm hạn chế thiệt hại cho khu vực hạ du.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công ty Thủy điện Sông Tranh sẽ tiến hành xả nước qua tràn.
Để điều tiết hồ chứa vào lúc 17 h ngày 1.
Lưu lượng xả trung bình từ 50 m khối trên giây đến 500 m khối trên giây, tùy thuộc vào lượng nước đổ về hồ thực tế.
Trong quá trình vận hành điều tiết hồ chứa, nếu có thay đổi, công ty sẽ thông báo tiếp.